Thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định điều chỉnh định mức thời hạn vay vốn đối với những người có thu nhập thấp.
Muốn vay tiền tại Quỹ phát triển nhà ở để ổn định với mức vốn vay tối đa lên tới 70% giá trị căn hộ.
Cụ thể, từ ngày 27 tháng 6 năm 2019, mỗi người thu nhập thấp có thể vay vốn với thời hạn tối đa là 20 năm.
Mức vốn vay tối đa là 70% giá trị căn hộ.
Hạn mức vay vốn cũng tăng từ 500 triệu đồng một hồ sơ lên trên 900 triệu đồng một hồ sơ.
Các đối tượng được vay vốn ưu đãi, lãi suất thấp phải có hộ khẩu thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có thời gian công tác tại cơ quan, đơn vị từ 3 năm liên tục trở lên.
Lãi suất cho vay sẽ được điều chỉnh từng thời kỳ theo quyết định của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay, mức lãi suất được áp dụng là 4,7% một năm.
Theo Văn phòng Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thời điểm vay tiền.
Người vay không được đứng tên sở hữu nhà ở, quyền sử dụng đất.
Bản thân người vay, bao gồm cả vợ hoặc chồng.
Chưa từng được nhà nước giải quyết chính sách về nhà ở, đất ở.
Người vay phải có khả năng tài chính trả trước 30% tiền mua căn hộ hoặc nhà dự định mua.
Có khả năng trả nợ thế chấp bằng chính căn hộ nhà mà người vay sẽ mua.